Mô hình nuôi tôm trên cát đã khơi dậy được tiềm năng phát triển thủy sản tại khu vực miền Trung.
Nhất là sau sự cố ô nhiễm môi trường biển vừa qua.
Qua khảo sát của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các tỉnh miền Trung có khoảng 15.000 ha có thể nuôi tôm trên cát.
Và trên thực tế, tại đây đã xuất hiện nhiều mô hình nuôi tôm trên cát rất hiệu quả.
Khu vực duyên hải miền Trung có hơn 1.800 km bờ biển trải dài từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
với tổng diện tích đất cát khoảng 100.000 hectare.
Đây là điều kiện thuận lợi lớn để phát triển ngành nuôi tôm trên cát.
Thống kê đến năm 2017, diện tích nuôi tôm đạt gần 4.000 hectare, sản lượng đạt gần 42.000 tấn.
Tăng trưởng trung bình giai đoạn 2010-2016 khoảng 7,5% một năm.
Năng suất tôm trên cát ở các tỉnh miền Trung cao hơn năng suất bình quân chung của cả nước.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, ngay sau sự cố môi trường biển, với sự vào cuộc quyết liệt của tỉnh với các chính sách cụ thể.
Mô hình nuôi tôm trên cát được phát triển rất mạnh.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi đã tiến hành.
Đánh giá lại cái tiềm năng lợi thế ven biển.
Hà Tĩnh chúng tôi có đến 2.700 hecta cát trên biển.
Trong đó hiện nay chúng tôi đã quy hoạch 1.000 hectare.
Cái quy hoạch này là một quy hoạch rất căn bản để cho cái phát triển bền vững.
Vì nuôi tôm trên cát thì đây là một cái công nghệ nó không mới.
Nhưng mà để phát triển bền vững thì đầu tiên là quy hoạch.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Grobest Hà Tĩnh.
Mặc dù đã phải chịu thiệt hại hàng chục.
Tỷ đồng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Tuy nhiên, giữa năm 2016, bằng những kinh nghiệm kỹ thuật của mình.
Công ty đã thả nuôi 26 ao tôm với tổng diện tích 4 hectare.
Tại khu nuôi mới ở xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Kết hợp với việc tập trung đầu tư xây dựng hệ thống xử lý môi trường.
Bảo đảm theo công nghệ sinh học hiện đại.
Cơ cấu lại diện tích nuôi, thêm các ao hỗn hợp lọc nước biển vào.
Kiểm soát chặt chẽ các chỉ số.
Ngoài ra, công ty còn dành 1/3 diện tích ao.
với khoảng 1,5 hectare để xử lý nước.
Trước khi đưa vào nuôi và bố trí diện tích hồ nuôi nhỏ hơn.
So với các hồ bình thường, giúp xử lý sục khí nhanh hơn.
Nhờ đó, sau 3 tháng nuôi, hàng chục ao nuôi tôm thẻ chân trắng.
Của công ty đã bắt đầu cho thu hoạch.
Dự kiến vụ này, tôm thẻ chân trắng của công ty sẽ đạt sản lượng.
Từ 60 đến 70 tấn một hectare một năm.
Đem lại thu nhập từ 1 đến 2 tỷ đồng một hectare một năm.
Để những người nông dân, những người ngư dân.
Sau khi sự cố môi trường có thể sống tốt bằng cái nghề nuôi tôm trên cát ấy.
Chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái hướng đi đúng đắn.
Rất là đúng đắn với điều kiện.
Nhà nước phải thực sự quan tâm, nhà nước phải thực sự đầu tư.
Thực sự bắt tay và thực sự có những cái dự báo.
Về những cái mối hiểm họa về khi nuôi tôm.
Để hoàn thành mục tiêu đến năm hai nghìn.
Đưa diện tích nuôi tôm trên cát đạt 4.500 hectare.
Sản lượng trên 60 tấn.
Năm 2025, diện tích nuôi 7.000 hectare.
Sản lượng trên 110.000 tấn.
Các địa phương phải xây dựng cụ thể.
Các giải pháp về quy hoạch, tổ chức sản xuất.
Theo chuỗi giá trị, giám sát chặt chẽ.
Điều kiện các cơ sở nuôi con giống.
Đưa khoa học công nghệ vào sản xuất.
Ưu tiên đầu tư hệ thống quan trắc.
Cảnh báo môi trường, dịch bệnh.
Xây dựng chính sách đầu tư hạ tầng, tín dụng.
Hỗ trợ lãi suất cho người sản xuất giống.
Thức ăn, cơ sở nuôi tôm trên cát.